chỉ có những người không có ý chí những người hoạt động văn học không có ý chí không có tâm huyết và ba nữa là không có tài

Cả viết về tội ác. Đấy, mà cho nên là tôi cứ lăn xả vào cái lĩnh vực này như vậy, mổ xẻ cả phía địch cả phía ta. Ngay trong lực lượng công an chúng tôi cũng là đang những cuộc gột rửa mình, những cuộc đấu tranh. Dân vẫn kêu, vẫn có chuyện nọ chuyện kia, mà là cũng có tham nhũng, cũng có tiêu cực, có ăn tiền, có rủ rạc. Đấy. Thế đây, tôi chỉ nghĩ rằng thế này này là chỉ có những người không có ý chí, những người hoạt động văn học không có ý chí, không có tâm huyết, và ba nữa là không có tài. Đấy. Còn cái đề tài này tôi nghĩ rằng là sẽ và có, đã và đã có rồi, và sẽ là cũng sẽ có những cái tác phẩm lớn.
Một trong những người bạn thân nhất và có thể nói hiểu nhà văn Hữu Ước nhiều nhất là nhà thơ Nguyễn Quang Thiều, Phó Chủ tịch đương nhiệm của Hội Nhà văn Việt Nam.
Nguyễn Quang Thiều là người đọc hầu hết các tác phẩm của Hữu Ước ngay từ khi chúng còn đang ở dạng bản thảo. Ông chia sẻ một vài cảm nhận của mình.
Hữu Ước bắt đầu khởi đầu như một người làm báo, viết những bài và sau đó thì ông viết truyện ngắn.
Và đến gần đây nhất thì cái quan trọng không chỉ đối với ông và đối với những bạn đọc hay nhà văn, nhà nghiên cứu đều thấy rằng cái quan trọng nhất là cái bộ ba tiểu thuyết của ông.
Và ngay cả trong truyện ngắn của Hữu Ước, trong ký sự của Hữu Ước, cũng như trong kịch sân khấu Hữu Ước và đến bộ tiểu thuyết này.
Ở đây cái ngôn ngữ văn chương và cái hiện thực văn chương của ông trong tất cả các cái thể loại văn học khác nhau đều đã có chung một mẫu số.
Đó là gì? Đó là đi thật sâu, khai thác thật sâu vào cái số phận của mỗi con người trong cuộc đời này.
Ở đó văn của Hữu Ước, có người nói là ông là văn báo chí.

vì vậy ông là một người đảm báo cho thành công
vì vậy ông là một người đảm báo cho thành công
Nhưng không phải cách của hữu ước.
Cái hữu ước sống như thế nào thì ngôn ngữ của ông mang vào cái văn chương nó như vậy.
Ông là người sống phải đương đầu với rất nhiều tất cả những khó khăn trong công việc, trong cuộc đời, trong nhiều chuyện khác.
Và ở đó một con người luôn luôn thẳng tính.
Ông không bao giờ nói một điều gì như một sự diễn, nói một điều gì nó đầy văn vẻ.
Trong tất cả truyện ngắn, sân khấu đến ký sự và đặc biệt cái bộ tiểu thuyết này.
Văn chương của ông luôn luôn đi trực diện vào những điều ông cần nói.
Hơn 40 năm cầm súng và cầm bút trong tư cách một nhà văn chiến sĩ.
Cho đến lúc này, Trung tướng nhà văn Hữu Ước mới thực sự được sống cuộc sống của riêng mình.
Trên miếng đất ở ngoại thành Hà Nội, ông tự tay thiết kế và cho xây dựng một công viên, lấy tên là Công viên Ước.
Xem đó như là nơi nghỉ ngơi thư giãn mỗi khi muốn ngừng viết.
Nơi ông được rộng cửa.
Tiếp đón bạn bè bốn phương.
Nơi những người vốn yêu mến các tác phẩm báo chí và văn chương của Hữu Ước.
Có thể gặp gỡ và trò chuyện cởi mở, thoải mái với tác giả.
Cuộc sống như thế, tạm gọi là một cuộc sống bình yên.
Nó không đến một cách dễ dàng, phải trải qua bao nhiêu miếng ngọt miếng đắng giữa đời.
Bao nhiêu lăn lộn sống và viết vì bình yên cuộc sống của người khác.
Hữu Ước mới có được những ngày bình yên hôm nay.
Âu cũng là một vĩ thanh đẹp.